Hai tỷ đồng là số tiền Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Bình Dương đã tiếp nhận từ các tổ chức cá nhân hưởng ứng lời kêu gọi toàn dân tham gia ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 của Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong đó tổng tiền mặt và tiền chuyển khoản vào quỹ cứu trợ là 6 tỷ đồng, còn lại là hàng hóa, hiện vật trị giá 3,2 tỷ đồng.
Theo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Bình Dương, toàn bộ số hàng hóa đã giao cho Sở Y tế tỉnh Bình Dương sử dụng.
Ngoài ra, quỹ cứu trợ đã trích 2 tỷ đồng để mua sắm vật tư y tế, trang thiết bị phòng chống dịch theo đề nghị của Sở Y tế Bình Dương.